Thưa quý vị và các bạn, trong dịp nghỉ Tết vừa qua, không chỉ số vụ tai nạn giao thông đường bộ gia tăng.
Mà số vụ tai nạn giao thông đường sắt cũng gia tăng mạnh.
Thực trạng này đã ảnh hưởng lớn đến thời gian đến ga Sài Gòn của hàng loạt chuyến tàu các tuyến miền Bắc, miền Trung vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Đinh Dậu đã xảy ra 8 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm 6 người thiệt mạng, 11 người bị thương.
Số vụ tai nạn đường sắt Tết năm nay đã tăng 60% về số vụ, 100% về số người chết, 175% số người bị thương so với Tết năm ngoái.
Ghi nhận vào sáng nay ngày 6 tháng 2, số vụ tai nạn đường sắt gia tăng làm hơn 10 chuyến tàu đến ga Hòa Hưng, thành phố Hồ Chí Minh trễ hơn dự kiến.
Thời gian trễ của các chuyến tàu từ 1 đến 4 giờ.
Thường Quảng Ngãi đi tàu đây là ngày qua con nó đi là tới có 9 giờ, hơn 9 giờ thôi.
Mà bữa nay là đi tới đây là 10 rưỡi rồi, nên trễ khoảng hơn tiếng. Nói.
Những vụ tai nạn giao thông ở đâu đó, tàu cũng đứng hơi trễ, cho nên rồi sau dừng lại rồi thời gian là mới đi được, cho nên do đó mới trễ tàu.
Trước tình hình lịch chạy tàu bị trễ so với dự kiến, tàu vào ga liên tục trong thời gian ngắn.
Nên cũng trong sáng nay, Ban giám đốc chi nhánh đường sắt phía Nam đã triển khai nhiều giải pháp.
Để hỗ trợ hành khách thuận tiện trong việc đón xe di chuyển từ ga về nhà.
Đón hành khách từ các tỉnh miền Trung, miền Bắc trở về khu vực Sài Gòn với cái số lượng rất là đông.
Khoảng từ 14.
Đến 16.000 hành khách với cái số lượng hành khách nhiều như vậy.
Thì chúng tôi đã tổ chức nhiều bộ phận để nhằm phục vụ hành khách đến ga một cách thoải mái nhất.
Các bộ phận đảm bảo việc an ninh trật tự cũng như là sắp xếp các phương tiện.
Xe buýt, xe taxi cũng như các phương tiện khác để hành khách có thể ra khỏi ga và di chuyển một cách thuận lợi, an toàn.
Cũng trong sáng nay, khi người dân sinh viên các tỉnh đã đồng loạt.
Trở về thành phố Hồ Chí Minh để học tập và làm việc.
thì tình trạng ùn ứ cục bộ đã xảy ra tại nhiều khu vực nội ô của thành phố.